tại long an có tổng số mười năm mười một ca mắc covid mười chín trong đó có mười bốn ba trăm chín mươi chín ca mắc trong cộng đồng có mã số tăng năm trăm mười bốn ca có mã số trong hôm nay
sáu trăm mười một ca mắc trong cộng đồng chưa có mã số ba mươi một ca nhập cảnh được cách ly ngay tử vong một trăm bảy mươi ca và điều trị khỏi là bốn sáu trăm sáu mươi hai ca số ca mắc trong ngày tăng năm trăm mười bốn ca
tính từ mười tám h ngày mười năm tháng tám đến mười hai h ngày mười sáu tháng tám trên địa bàn tp hà nội tiếp tục ghi nhận thêm bốn mươi năm trường hợp mắc mới
trong đó có mười tám ca phát hiện trong cộng đồng và hai mươi bảy ca phát hiện trong khu cách ly đến thời điểm hiện tại cả nước đã tiêm được mười bốn bảy trăm ba mươi sáu ba trăm linh bốn liều vắc xin

Từ 18 giờ ngày 15 tháng 8 đến 12 giờ ngày 16 tháng 8, trên địa bàn thành phố Hà Nội tiếp tục ghi nhận thêm 45 trường hợp mắc mới, trong đó có 18 ca phát hiện trong cộng đồng và 27 ca phát hiện trong khu cách ly. Đến thời điểm hiện tại, cả nước đã tiêm được 14.736.304 liều vaccine. Sản xuất vaccine trong nước là yếu tố then chốt để chủ động nguồn vaccine, phủ sóng vaccine tăng cường miễn dịch cho cộng đồng. Trong cái khó lo cái khôn, trong nguy có cơ, bối cảnh hiện nay là cơ hội để phát triển ngành dược Việt Nam, trong đó có.
Việt Nam phải có vaccine sản xuất trong nước.
Sớm nhất có thể kịp thời đáp ứng yêu cầu, mong mỏi của người dân và bảo vệ tính mạng, sức khỏe của nhân dân.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tại thông báo số 213 vừa được phát đi.
Thông báo nêu rõ, trong thời gian qua, các bộ, cơ quan, đơn vị đã và đang thực hiện đồng bộ các giải pháp như nhập khẩu, chuyển giao công nghệ.
Nghiên cứu, sản xuất vaccine, thuốc đặc trị trong nước, trong đó nghiên cứu chuyển giao công nghệ để sản xuất vaccine, thuốc trong nước là giải pháp căn cơ và chiến lược.
Không chỉ là phòng chống dịch COVID-19 trước mắt mà còn góp phần thúc đẩy thực hiện chiến lược phát triển ngành dược Việt Nam.
Thực hiện quyết định mục tiêu bảo vệ tính mạng nhân dân, tạo điều kiện sớm chuyển sang bình thường mới.
Phải được coi là nhiệm vụ cấp bách, trọng tâm, hàng đầu của tất cả các cấp, các ngành, các địa phương và của toàn dân trong giai đoạn hiện nay.
Trong điều kiện đó, bên cạnh việc nhanh chóng nhập khẩu vaccine và thuốc, cần đẩy mạnh, đẩy nhanh việc nghiên cứu sản xuất vaccine, thuốc trong nước.
Chuyển giao công nghệ sản xuất vaccine, tiến hành thủ tục cấp phép nhanh chóng đối với lưu hành sản xuất vaccine.
Bộ Y tế vừa có công điện hỏa tốc gửi Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về việc điều tra, xử lý đối với trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 gây ảnh hưởng lớn đến cộng đồng.
Bộ Y tế cho biết, theo báo cáo từ hệ thống giám sát bệnh truyền nhiễm Việt Nam, ngày 14 tháng 8 tại tỉnh Bắc Ninh đã ghi nhận chùm ca bệnh COVID-19.
Tại huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh.
Trước đó ngày 6 tháng 8, trường hợp bệnh nhân nam 27 tuổi có địa chỉ tại thôn Đông Hương, thị trấn Thứa, huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh.
Là nhân viên giao hàng của chi nhánh Viettel Post Lương Tài, có tiền sử dịch tễ đi giao hàng tại kho khu vực 1, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội và có tiếp xúc với khoảng 10 nhân viên kho hàng.
Ngày 13 tháng 8, bệnh nhân khởi phát với triệu chứng ho, mệt mỏi.
Ngày 14 tháng 8, bệnh nhân đến phòng khám sàng lọc COVID-19 tại Trung tâm Y tế huyện Lương Tài, được lấy mẫu xét nghiệm.
Kết quả xét nghiệm test nhanh và RT-PCR dương tính với virus SARS-CoV-2 để tiếp tục triển khai tốt các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, không để dịch lây lan rộng ra cộng đồng.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh và Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục mở rộng điều tra dịch tễ, lập danh sách tất cả những người tiếp xúc gần và có liên quan với các bệnh nhân.
Thông báo danh sách các trường hợp trên cho các địa phương liên quan để phối hợp thực hiện thần tốc truy vết, cách ly y tế kịp thời và đảm bảo không để lọt các trường hợp tiếp xúc gần.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành công văn khẩn về việc tiếp tục áp dụng biện pháp giãn cách xã hội toàn thành phố theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Bắt đầu từ 0 giờ ngày 16 tháng 8 đến hết ngày 15 tháng 9, theo nguyên tắc ai ở đâu thì ở đó. Đồng thời thì thành phố Hồ Chí Minh cũng đang triển khai nhanh việc phủ sóng vaccine trong toàn cộng đồng.
Ngày hôm nay, Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu các quận, huyện và thành phố Thủ Đức khẩn trương rà soát các trường hợp công nhân lao động, học sinh sinh viên.
Những người có hoàn cảnh khó khăn.
Trên địa bàn để hỗ trợ tiền nhà trọ và lương thực thực phẩm.
Chủ trương của Thành phố Hồ Chí Minh là không để ai thiếu đói và sẽ hỗ trợ gói an sinh xã hội bằng tiền mặt trong tháng 8 và tháng 9 năm 2021.
Đồng thời, đẩy mạnh việc tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19.
Đến nay, Thành phố Hồ Chí Minh đã nhận được hai đợt phân bổ vaccine Verocell của Sinopharm.
Trong đó, đợt 1 với 1 triệu liều đã được kiểm định chất lượng và đang được tổ chức tiêm chủng.
Đối với 1 triệu liều vaccine Verocell vừa được phân bổ trong đợt 2, Thành phố Hồ Chí Minh đang tổ chức kiểm định chất lượng.
Sau kiểm định, số lượng vaccine này sẽ được tổ chức tiêm chủng cho người dân để đạt bao phủ vaccine trong cộng đồng.
Ngay khi có sự chỉ đạo của Bộ Y tế, Trung tâm hồi sức tích cực COVID-19 của Bệnh viện Việt Đức được thành lập thần tốc nhất.
Trang bị những kỹ thuật, chuyên môn và máy móc tốt nhất với tổng số 500 giường bệnh.
Trong đó, 200 giường hồi sức bệnh nhân thở máy xâm nhập và không xâm nhập.
Giường cho bệnh nhân thở oxy và 100 giường dành để theo dõi bệnh nhân khi đã chuyển nhẹ.
Đây là tuyến điều trị COVID-19 nặng và nguy kịch được thiết lập tại Bệnh viện Dã chiến số 13, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đến hôm nay, trung tâm đã tiếp nhận và đưa cấp cứu 98 bệnh nhân, số lượng bệnh nhân đang có nhu cầu là rất lớn.
Bởi theo giáo sư tiến sĩ Trần Bình Giang, bệnh COVID-19 chuyển biến rất nhanh, y bác sĩ phải chạy đua với thời gian để cứu người.
Đặc biệt, Trung tâm hồi sức tích cực COVID-19 đặt ngay trong khuôn viên Bệnh viện Dã chiến 13 nên khi bệnh nhân nặng từ bệnh viện dã chiến chuyển sang rất tiện lợi.
Hà Nội tiếp tục xuất hiện thêm 20 ca COVID-19, trong đó thì có một trường hợp tạo sự chú ý của dư luận, đó là người đàn ông bất ngờ phát hiện dương tính với SARS-CoV-2 sau cú ngã chấn thương. Sáng nay, ngày 16 tháng 8, Sở Y tế Hà Nội cho biết 12 giờ qua, thành phố ghi nhận 20

Trong số này có 2 ca phát hiện qua sàng lọc khu vực nguy cơ cao, 2 ca phát hiện qua sàng lọc ho sốt, 16 ca thuộc chùm ho sốt thứ phát.
Đặc biệt, hai ca qua phát hiện qua sàng lọc ho, sốt là hai vợ chồng ông PT, 77 tuổi ở Văn Miếu, Đống Đa.
Ngày 15 tháng 8, ông Tê bị ngã, chấn thương vùng đầu. Vợ ông Tê đưa đến bệnh viện đa khoa Xanh Pôn để khám.
Ông Tê được làm test nhanh dương tính và được lấy mẫu PCR gửi CDC Hà Nội cho kết quả dương tính.
Vợ ông T cũng có kết quả tương tự. 16 ca thuộc chùm ho thứ phát, hầu hết là F1 hoặc thuộc khu vực phong tỏa.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay có 2.222 ca, trong đó số ca ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.204 ca, số ca.
Mắc đã cách ly là 1.018 ca. Bác sĩ chuyên khoa 2 Đào Trọng Thành, trưởng đoàn chi viện của Bệnh viện Hữu nghị Việt Xô đã hai lần vào tâm dịch.
Tại tỉnh Bắc Giang và Tiền Giang, nơi nào bác sĩ cũng được phân công thực hiện các trọng trách liên quan đến sự sống còn của bệnh nhân.
Tại Tiền Giang, bác sĩ Thành cũng đang cùng đồng nghiệp chiến đấu giành sự sống còn cho 90 bệnh nhân mắc COVID-19 có diễn biến nặng và nguy kịch.
Bước vào trung tâm hồi sức tích cực ICU đặt tại Bệnh viện Y học Cổ truyền Tiền Giang trong những ngày dịch vô cùng phức tạp là triền miên tiếng máy móc.
Xen lẫn những tràng ho dài, khản đặc không ngớt của bệnh nhân COVID-19.
Nơi đây, các y bác sĩ đang chiến đấu giành giật sự sống cho 90 bệnh nhân có diễn biến nặng và nguy kịch.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Đào Trọng Thành, trưởng đoàn chi viện của Bệnh viện Hữu nghị Việt Xô, là một trong những bác sĩ có vai trò quan trọng với sự sống của bệnh nhân.
Dù mới vừa hết thời gian cách ly y tế sau chuyến đi chống dịch tại Bắc Giang chưa được bao lâu.
Bác sĩ Đào Trọng Thành lại tiếp tục lên đường vào điểm nóng Tiền Giang. Đây là lần thứ hai anh xung phong vào tâm dịch. Dẫu biết đây là một chuyến.
Trường kỳ, đối mặt với nhiều nguy hiểm, nhưng khi bệnh viện gọi tên, anh tiếp tục lên đường tiếp sức cho miền Nam.
Bước ra khỏi khu điều trị với chiếc áo ướt đẫm mồ hôi, anh kể nhân lực tại địa phương mỏng, đặc biệt là số lượng bác sĩ hồi sức và điều dưỡng còn ít.
Và trung tâm mới được thành lập nên sự đồng bộ phối hợp giữa các khâu chưa được nhuần nhuyễn nên còn có nhiều khó khăn.
Do đó, đoàn công tác của Bệnh viện Hữu nghị chi viện cho Tiền Giang gồm 9 người, vừa tham gia trực tiếp công tác điều trị.
Vừa đào tạo công tác chuyên môn cho các nhân viên y tế tại trung tâm.
Đợt dịch thứ tư và cũng là đợt dịch có diễn biến vô cùng phức tạp bởi tính đến nay số ca mắc và tử vong cao kỷ lục.
Nên với bác sĩ Thành nói riêng và các y bác sĩ Nam Tiến chống dịch nói chung đều mong muốn người dân hãy nghiêm túc hơn nữa cùng chính phủ.
Cùng ngành y tế chống dịch để ngày về của các y bác sĩ Nam Tiến ngày càng được ngắn lại, được sớm trở về với tiếng gọi thiêng liêng của hai chữ gia đình.
Tính đến thời điểm hiện tại, hầu hết các huyện miền núi của tỉnh Quảng Ninh đã được tiêm vaccine COVID-19 mũi 2.
Đáng chú ý là nhận thức của người dân miền núi của tỉnh Quảng Ninh về phòng chống dịch COVID-19 đã có thay đổi nhiều.
Theo thông tin từ Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh cho biết, các địa phương nằm giáp biên giới như Bình Liêu, Hải Hà đã được tiêm vaccine phòng chống COVID-19 mũi 2.
Tại huyện Bình Liêu đã triển khai chiến dịch tiêm phòng COVID-19 mũi 2 cho người dân.
Trước đó, địa phương đã thực hiện tiêm vaccine COVID-19 mũi 1 cho 15.196 người, đạt 48,5 tỷ lệ dân số được tiêm chủng.
Hiện huyện Bình Liêu là đơn vị cấp huyện đầu tiên của Quảng Ninh đạt tỷ lệ tiêm chủng cao nhất.
Tại huyện Hải Hà, kế hoạch tiêm chủng vaccine COVID-19 đợt 5 được triển khai từ ngày 5 đến ngày 17 tháng 8, dự kiến tiêm cho 17.842 người thuộc nhóm ưu tiên trên địa bàn huyện.
Tính đến 18 giờ ngày 11 tháng 8, tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức tiêm an toàn được 235.993 liều vaccine phòng COVID-19.
Tỉnh cũng đã thành lập tổ công tác để xây dựng phương án đảm bảo tình huống có 5.000 và 10.000 người mắc COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Thành lập tổ công tác xây dựng phương án chuyển trạng thái xã hội đáp ứng các cấp độ của dịch bệnh khi có 1.000 người mắc trong cộng đồng trên địa bàn tỉnh với yêu cầu đảm bảo sẵn sàng các hoạt động của các sở, ngành, đơn vị.
Theo kết quả xét nghiệm của CDC Hà Tĩnh vừa ghi nhận thêm 2 ca dương tính với SARS-CoV-2 là một cặp vợ chồng trong cộng đồng ở thị xã Hồng Lĩnh.
Cũng trong địa bàn này, 5 trường hợp khác cũng là người trong cùng một gia đình đều nhận kết quả dương tính với SARS-CoV-2 trong ngày 15 tháng 8.
Hai bệnh nhân là vợ chồng có địa chỉ tại tổ 2 phường Bắc Hồng, thị xã Hồng Lĩnh.
Theo kết quả điều tra dịch tễ của CDC Hà Tĩnh, vào chiều ngày 12 tháng 8, bệnh nhân nữ có dấu hiệu ho sốt, mệt mỏi và tự mua thuốc bắc về nhà điều trị.
Đến chiều ngày 15 tháng 8, bệnh nhân đi khám tại Bệnh viện Đa khoa Hồng Hà, thị xã Hồng Lĩnh, được làm test nhanh 2 lần và cho kết quả dương tính.
Với virus SARS-CoV-2. Kết quả xét nghiệm của CDC Hà Tĩnh vào tối ngày 15 tháng 8, bệnh nhân này dương tính với SARS-CoV-2.
Ngay sau khi phát hiện bệnh nhân mắc COVID-19, ngành chức năng đã triển khai khẩn cấp các biện pháp phòng chống dịch.
Đến sáng ngày 16 tháng 8, CDC có thêm kết quả xét nghiệm khẳng định người chồng của bệnh nhân này cũng dương tính với SARS-CoV-2.
Cũng trong ngày 15 tháng 8, ngành chức năng Hà Tĩnh đã ghi nhận 5 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 trong cộng đồng, đều là thành viên trong cùng một gia đình.
Ngay trong đêm 15 tháng 8, lãnh đạo Sở Y tế, CDC cùng với chính quyền địa phương đã có mặt tại khu vực các bệnh nhân sinh sống ở thị xã Hồng Lĩnh và huyện Nghi Xuân cùng với chính quyền các địa phương chỉ đạo triển khai xét nghiệm test nhanh và phong tỏa, điều tra truy vết, khử trùng khu vực nhà bệnh nhân.
Triển khai cách ly các trường hợp tiếp xúc với bệnh nhân.
Bước đầu thị xã Hồng Lĩnh đã truy vết được 38 trường hợp F1, huyện Nghi Xuân đã xác định 30 F1 liên quan đến các ca bệnh.
Của Bộ Y tế và đăng ký xem kênh của chúng tôi ở nút đăng ký kênh ngay sau bản tin này. Hãy để lại những bình luận yêu thương để trở thành người đồng hành thực sự với lực lượng tuyến đầu trên mặt trận thông tin. Hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.